Trận lũ ống, lũ quét đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Nạm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La vừa qua.
Đã để lại những đau thương, mất mát không gì có thể bù đắp được cho đồng bào các dân tộc nơi đây.
Tính đến thời điểm hiện tại, công tác tìm kiếm cứu nạn cơ bản đã hoàn tất.
Tuy nhiên, nhiệm vụ của những cán bộ chiến sĩ quân khu 2 vẫn chưa dừng lại.
Ngày ngày, họ vẫn bám trụ tại các điểm dân cư trong bản và những cung đường khó khăn nhất trên địa bàn.
Để giúp đỡ nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Trước đó vào đêm ngày mùng 2 và rạng sáng ngày mùng 3 tháng 8.
Trận lũ quét lịch sử đã xảy ra tại xã Nậm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Ngay khi nhận được thông tin, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Sơn La đã nhanh chóng điều động 225 cán bộ.
Chiến sĩ có mặt tại hiện trường để giúp nhân dân di rời đến nơi an toàn.
Cứu những người bị thương, trợ cấp đồ ăn cho nhân dân kịp thời.
Cùng các đồng chí đồng đội vẫn thực hiện nhiệm vụ.
Dịch chuyển lương thực gạo lên vào trong.
Nậm Păm và khắc phục tai ương cho đấy thân nhân bị lũ cuốn trôi.
Do cái địa hình chia cắt bởi cái cầu nối thông từ huyện với 6 xã ở khu vực Nậm Păm ấy là bị chia cắt.
Do vậy là chúng tôi đã khắc phục bằng cách là bắc hai cái thang rất là lớn ở hai đầu cầu.
Để cho bộ đội vượt lên cầu và vận chuyển lương thực, thực phẩm và cơ động.
Sang khu vực mà có thể nói là nó.
Nặng nề nhất trong cái đợt lũ này đó là khu vực Nậm Păm.
Để đưa lực lượng vào trong khu vực đó để tổ chức giúp dân.
Cũng như là vận chuyển lương thực, thực phẩm cứu trợ kịp thời cho nhân dân.
Để đảm bảo cho nhân dân là không bị đói trong những cái thời điểm mà xảy ra lũ lụt này.
Sau hơn 2 tuần trận lũ dữ đi qua, hiện tại xã Nậm Păm giờ chỉ còn hoang tàn ngổn ngang đất đá.
Để khắc phục hậu quả sau lũ, các chiến sĩ tiểu đoàn.
101 hàng ngày đồng hành giúp nhân dân dừng lại những ngôi nhà tạm.
Lại đường giúp bà con sớm ổn định lại cuộc sống.
Nhất là khi mà người dân gặp nan ấy.
Bộ đội có mặt ngay và giúp đỡ người dân đến tận nơi tận chốn.
Và bác những đồ nặng và những trẻ em và người già.
Giúp đỡ chúng em thấy bộ đội rất là hoan nghênh và cảm ơn bộ đội tốt bụng.
Và như thương dân như mẹ như cha mình như chị em trong nhà.
Sự tận tâm, tận lực, hết lòng hết sức, không quản khó khăn gian khổ trong công tác giúp dân khắc phục hậu quả lũ ống lũ quét của toàn lực lượng quân đội tỉnh Sơn La những ngày qua đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp trong lòng cấp ủy, chính quyền và đồng bào các dân tộc huyện Mường La.
Điều đó thêm một lần nữa khẳng định truyền thống gắn bó máu thịt quân dân qua hơn 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Khẳng định vai trò chức năng của quân đội trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, đó là trách nhiệm của quân đội trong thời bình.
Một nhiệm vụ chính trị quan trọng, thể hiện rõ cái bản chất quân đội là đội quân chiến đấu, đội quân công tác, đội quân lao động sản xuất như Bác Hồ đã nói.
Thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình thì không những là giúp cho người dân, giúp cho các địa phương giảm thiểu được các cái thiệt hại do hậu quả do thiên tai gây ra.
Nhưng mà nó còn làm tô thắm thêm cái hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ trong lòng người dân, trong đồng bào, và từ đó tạo nên niềm tin cho người dân.
Tin vào Đảng, tin vào chế độ, tin vào quân đội và từ cái niềm tin đó tạo nên cái sự đồng thuận trong nhân dân để cùng nhau đoàn kết, tạo thành động lực đoàn kết toàn dân.
Bộ đội luôn ở bên cạnh dân trong những lúc hiểm nguy nhất.